Cứ ngăn cấm nào cả, vị này nêu. Lãnh đạo tỉnh ủy Hưng Yên cũng cho hay sẽ yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh chỉnh lại từ ngữ trong văn bản cho đúng, phù hợp.